Nhà thầu có quyền từ chối việc gia hạn hiệu lực hồ sơ dự thầu của mình. Bố của bà Hương Thu sinh năm 1968, đã đóng bảo hiểm xã hội được 20 năm. Nay bố của bà không còn khả năng làm việc nên muốn nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Bà hỏi, bố của bà có đủ điều kiện nhận bảo hiểm xã hội một lần không?
Nếu được thì hồ sơ cần chuẩn bị những gì?
Câu hỏi của bà Hương được quy định tại khoản 1, điều 8 Nghị định số 115 ngày 11 tháng 11 năm 2015 của Chính phủ.
Thì người lao động đủ điều kiện để hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Bao gồm: A. Đủ tuổi hưởng lương hưu.
Mà chưa đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội hoặc 15 năm đóng bảo hiểm xã hội và không tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
B. Sau một năm nghỉ việc mà chưa đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội và không tiếp tục đóng bảo hiểm xã hội.
C. Ra nước ngoài để định cư.
D. Người đang bị mắc một trong những bệnh nguy hiểm đến tính mạng như ung thư, bại liệt, xơ gan cổ trướng, phong, lao nặng.
Nhiễm HIV đã chuyển sang giai đoạn S và những bệnh khác theo quy định của Bộ Y tế.
Bố của bà sinh năm 1968, đã đóng bảo hiểm xã hội được 20 năm nên không đủ điều kiện để hưởng bảo hiểm xã hội một lần theo quy định tại điểm a và b nêu trên.
Nếu bố của bà thuộc trường hợp quy định tại điểm c và d nêu trên thì liên hệ với cơ quan bảo hiểm xã hội địa phương để được hướng dẫn cụ thể.
Thưa luật sư, bà Hoàng Thị Nhung ở tỉnh Đồng Nai công tác tại đơn vị sự nghiệp tự bảo.
Đảm chi thường xuyên và chi đầu tư.
Theo bà tham khảo điểm B khoản 3 điều 12, Nghị định số 141 năm 2016 của Chính phủ.
Thì hệ số thu nhập tăng thêm của chức danh lãnh đạo đơn vị tối đa không quá hai lần hệ số thu nhập tăng thêm bình quân thực hiện của người lao động trong đơn vị.
Bà Nhung hỏi, chức danh lãnh đạo chỉ quy định là giám đốc hay quy định là giám đốc và phó giám đốc, hay cả giám đốc, phó giám đốc, trưởng phòng, phó trưởng phòng?
Chức danh lãnh đạo được hiểu như thế nào?
Tại phụ lục.
Số 1 ban hành theo thông tư số 145 ngày 29 tháng 12 năm 2017 của Bộ Tài chính hướng dẫn nội dung xây dựng quy chế chi tiêu nội bộ của đơn vị sự nghiệp kinh tế.
Sự nghiệp khác có quy định về chi bổ sung thu nhập cho người lao động.